Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì buổi tọa đàm với một số tập đoàn hàng đầu của Trung Quốc.
Trong các lĩnh vực nông sản, tài chính, ngân hàng, xây dựng, giao thông, năng lượng và phân phối.
Cùng dự có lãnh đạo một số bộ ngành địa phương và tập đoàn doanh nghiệp Việt Nam.
Phát biểu tại tọa đàm, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng sự phát triển tốt đẹp của mối quan hệ Việt Nam và Trung Quốc.
Đã tạo nền tảng cho phát triển kinh tế thương mại song phương Việt Trung đạt nhiều thành quả tích cực.
Năm 2017, kim ngạch thương mại song phương theo thống kê của Trung Quốc là trên 120 tỷ đô la Mỹ.
Cao hơn kim ngạch thương mại của Trung Quốc với nhiều nước châu Âu cộng lại.
Việt Nam cũng duy trì được vị trí đối tác thương mại lớn nhất của Trung Quốc trong ASEAN.
Nhấn mạnh đến lĩnh vực nông nghiệp với 20 mặt hàng nông sản xuất khẩu trên 1 tỷ đô la Mỹ.
Thủ tướng cho biết, Việt Nam là nước xuất khẩu nông sản lớn thứ 15 trên thế giới.
Và đứng thứ hai trong các nước ASEAN.
Theo Thủ tướng, mặc dù Trung Quốc là thị trường tiêu thụ nông sản lớn nhất của Việt Nam.
Với nhiều mặt hàng được người tiêu dùng Trung Quốc ưa chuộng.
Song các mặt hàng nông sản của Việt Nam hiện mới được biết đến và tiêu thụ rộng rãi.
Ở các địa phương phía Nam, Quảng Tây, Vân Nam của Trung Quốc.
Mà chưa thâm nhập được sâu vào thị trường nội địa Trung Quốc.
Thủ tướng bày tỏ mong muốn các doanh nghiệp đóng góp những ý tưởng.
Khuyến nghị đối với sự phát triển của Việt Nam và để phát huy tiềm năng thế mạnh của mỗi bên.
Thủ tướng hy vọng các doanh nghiệp Trung Quốc hợp tác nhập khẩu các sản phẩm nông nghiệp của Việt Nam.
Hướng tới cân bằng cán cân thương mại song phương.
Và mong các doanh nghiệp hai bên kết nối hợp tác để hai bên cùng thắng.
Đánh giá cao tiềm năng thị trường Việt Nam, các doanh nghiệp Trung Quốc đều thể hiện mong muốn.
Sẽ tiếp tục đầu tư và mở rộng đầu tư vào Việt Nam.
Các doanh nghiệp Trung Quốc cho biết sẵn sàng hỗ trợ để sản phẩm Việt Nam xâm nhập sâu hơn vào thị trường Trung Quốc.
Các doanh nghiệp Trung Quốc cũng cho biết sẽ tăng cường đầu tư vào nhiều lĩnh vực tại Việt Nam.
Như nông nghiệp sạch, thực phẩm.
Trong đó ngoài thương mại, chuyển giao kỹ thuật.
Hai bên có thể tính đến hợp tác đầu tư xây dựng cơ sở hạ tầng tại Việt Nam.